Chuyển sang các tin tức quốc tế, chính quyền khu vực Lviv của Ukraine cho biết ít nhất 9 người thiệt mạng trong vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào thao trường huấn luyện Yavoriv vào sáng sớm ngày hôm nay theo giờ địa phương.
57 người khác bị thương trong vụ tấn công hiện đã được đưa tới bệnh viện.
Cùng ngày, thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Ukraine Alexei Danilov tuyên bố nếu lực lượng Nga mở rộng cuộc tấn công vào một xe chở vũ khí của phương Tây tới Ukraine.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ coi đây là lý do để kích hoạt điều 5 của hiệp ước.
Ông Danilov cho biết đây là thông tin được Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đưa ra.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, NATO và cá nhân ông Stoltenberg chưa đưa ra tuyên bố chính thức xác nhận hay phủ nhận thông tin trên.
Trong diễn biến khác, Bộ trưởng Quốc phòng Jana vào ngày 13 tháng 3 cho biết nước này sẽ gửi thêm hỗ trợ quân sự cho Ukraine trị giá ít nhất là 31,55 triệu đô.